Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ký công văn 1485 gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị xem xét những đơn vị cung cấp nền tảng như là Grab, Uber, GoViet là chủ thể riêng biệt và có thể dùng công nghệ để quản lý những đơn vị này. Đây là cách để tạo thuận lợi cho mô hình kinh doanh mới phát triển.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, với những lợi ích thật sự mà mô hình kinh doanh mới đem lại cho người dân đã được xã hội thừa nhận rộng rãi như minh bạch về giá cước và lộ trình, giá cước phù hợp với nhu cầu của người dân, chất lượng phục vụ được nâng cao, thì cần nhìn nhận đơn vị cung cấp nền tảng như một chủ thể riêng biệt, không quy chiếu theo mô hình taxi truyền thống. Thay đổi theo hướng là quản lý vì sự phát triển, quản lý theo yêu cầu phát triển hơn là vì.
bộ trưởng bộ thông tin và truyền thông vừa ký công văn một nghìn bốn trăm tám mươi năm gửi thủ tướng chính phủ kiến nghị xem xét những đơn vị cung cấp nền tảng như grab uber goviet là chủ thể riêng biệt và có thể dùng công nghệ để quản lý những đơn vị này
Nên sửa đổi nghị định theo hướng đảm bảo các nguyên tắc, phục vụ lợi ích của người dân, đảm bảo vai trò quản lý của nhà nước, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tính minh bạch, cạnh tranh bình đẳng, tạo thuận lợi cho mô hình kinh doanh mới phát triển. Trong quản lý Grab, Uber và các cái mô hình kinh doanh mới đang thể hiện rất rõ cái sự lúng túng trong cái hành xử của hệ thống pháp luật và cơ quan chính quyền đối với những mô hình kinh doanh mới. Cho nên những mô hình kinh doanh mới, những mô hình quản lý mới của chính.

Đây là một hình thức dùng công nghệ để quản lý hậu kiểm thay vì tiền kiểm.